Thưa quý vị, vào ngày 14 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự đối với Đặng Như Quỳnh.
Đặng Như Quỳnh sinh năm 1980, nơi ở phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Nghề nghiệp lao động tự do, đã có hành vi đăng tải các thông tin không đúng sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Có hàm ý một số cá nhân là đại diện của các công ty đang niêm yết trên sàn chứng khoán sắp bị bắt xử lý hình sự.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường chứng khoán, làm thiệt hại về kinh tế, uy tín của tổ chức cá nhân và nhà đầu tư.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, các quyết định, lệnh nêu trên đã được thi hành.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra giải quyết vụ án và khuyến cáo người dân.
Không nghe theo, tiếp tay lan tỏa những thông tin chưa được kiểm chứng.
Trước đó ngày 12 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tiến hành bắt khẩn cấp Đặng Như Quỳnh.
Là đối tượng thực hiện có hành vi phạm tội quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Tại Đắk Lắk vừa xảy ra vụ giết người, nguyên nhân mâu thuẫn lại chỉ vì tiếng nẹt bô xe.
Nguyễn Đình Hoàng, 25 tuổi, trú tại xã Hòa Đông.
Huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tối ngày 13 tháng 4, sau khi ăn nhậu xong.
Nguyễn Can Trung chú tại huyện Crong Park điều khiển xe máy.
Chở anh Phạm Trung Hiếu đến nhà của Hoàng để đón bạn.
Khi đến trước nhà Hoàng, Trung gõ cửa nhưng không có ai ra mở.
Sau đó Trung quay lại nổ máy, rồ ga và nẹt bô thì giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Cãi vã và thách thức lẫn nhau.
Sau đó Trung đã gọi Đỗ Chí Thiện chú cùng xã đến để giúp mình đánh Hoàng.
Khoảng 5 phút sau Thiện đến, cả hai lao vào đuổi đánh Hoàng.
Hoàng chạy về sân nhà lấy một con dao đâm nhiều nhát vào người Trung và Thiện.
Khiến cả hai phải nhập viện cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng nên Trung đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Hoàng sau đó đã ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lai Châu.
Đã phá thành công chuyên án bắt đối tượng Thảo A Nhìa, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 19 bánh heroin.
Vào tháng 3 năm 2022, thông qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phát hiện đường dây vận chuyển ma túy với số lượng lớn từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Sang huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Xác lập chuyên án khoảng 10 h 30 phút ngày 14 tháng 4 tại km 8 100 tỉnh lộ 127.
Thuộc địa phận xã.
Lê Lợi, huyện Nậm Nhùn, ban chuyên án đã bắt quả tang Thảo A Nhìa cùng 19 bánh heroin.
Một xe máy, hai điện thoại di động và một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Nhìa khai nhận đã nhận mang số ma túy trên.
Từ xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, chuyển sang địa bàn Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Để bán kiếm lời và vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra mở rộng.
Đối tượng đang sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một quán karaoke.
Trên địa bàn thị trấn Quán Lào, huyện Yên Định vừa bị lực lượng công an Thanh Hóa bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một túi ni lông đựng các viên ma túy dạng kẹo.
Cùng với nhiều công cụ đồ vật tài sản liên quan đến hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, 9 trên 20 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Qua đấu tranh khai thác, có 5 đối tượng đứng ra tổ chức sử dụng ma túy gồm Bùi Thị Xuân.
Bùi Thúy Hằng, Nguyễn Văn Ánh, Trương Huyền Đạt, Nguyễn Đức Anh và tất cả cùng chú tại Thanh Hóa.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hoạt động tín dụng đen kéo theo việc đòi nợ đã gây nên nhiều hệ lụy phức tạp.
Và đây cũng chính là nguyên nhân phát sinh tình hình tội phạm gây mất an ninh trật tự tại cơ sở.
Và trước tình hình trên, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã đấu tranh.
Triệt phá các ổ nhóm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng mới đây đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can.
Gồm Trần Văn Dũng sinh năm 1994, trú tại xã An Lư, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng và đồng phạm.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình điều tra xác định, đối tượng đã cho khách vay tiền theo hai hình thức.
Cho trả lãi theo ngày và trả lãi theo tháng.
Hoạt động dưới vỏ bọc của cơ sở kinh doanh cầm đồ trên địa bàn rộng của huyện Thủy Nguyên.
Danh sách người vay, số liệu tiền cho vay, tiền thu lãi hàng ngày được các đối tượng quản lý chung.
Trên ứng dụng quản lý cầm đồ Mecas.
Số tiền các đối tượng cho vay đến nay khoảng hơn 13 tỷ đồng và thu lãi khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Cả quá trình trinh sát thì chúng tôi nhận định rằng đây là một nhóm rất chuyên nghiệp, hoạt động rất là tinh vi, phức tạp. Đối tượng Dũng cầm đầu, ngoài ra đối tượng bố trí cho đàn em quản lý, phụ trách ba cơ sở trên.
Đối với từng cơ sở thì các đối tượng lại phân công nhiệm vụ vai trò của từng người khác nhau.
Từ người quản lý chung đến người phụ trách việc cho vay, người quản lý tiền, người đi thu tiền.
Và cuối cùng, buổi chiều tối hàng ngày thì các đối tượng sẽ chuyển tất cả tiền tổng hợp sổ sách.
Về cho Dũng để Dũng quản lý chung.
Phức tạp của ổ nhóm này thể hiện ở việc ngoài cái địa bàn hoạt động rất là rộng.
Số lượng người cho vay lớn thì khi người vay không có khả năng chi trả.
Đối tượng sẽ cho đàn em đi gọi điện, nhắn tin, đe dọa hoặc trực tiếp đến nhà.
Gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Căn cứ vào các tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Trần Văn Dũng.
Và 4 đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Trên địa bàn thành phố, những cái ổ nhóm tội phạm mà cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự đấy là cơ bản chúng ta đã kiểm soát và xử lý. Đấy, thế còn đây là một cái vấn đề cũng cần rất cần người dân và những người bị hại hay là nạn nhân rất cần sự hợp tác để giúp cho cơ quan điều tra mà có thể nhanh chóng phát hiện, thu dữ liệu.
Có thể thấy, để kiềm chế và triệt xóa có hiệu quả hoạt động của các ổ nhóm tín dụng đen.
Trên địa bàn, bên cạnh sự quyết tâm cao của lực lượng công an.
Còn rất cần sự chung tay góp sức của quần chúng nhân dân trong công tác phát hiện.
Và tố giác tội phạm, qua đó bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự.
Và giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân trên địa bàn thành phố.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Và tuyên phạt bị cáo Bùi Mạnh Hùng, 45 tuổi, ngụ tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai 8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, bị cáo Hùng giữ chức vụ trưởng phòng kế hoạch tổng hợp.
Ubnd tỉnh, sau đó giữ chức Phó Giám đốc Trung tâm Hội nghị.
Và tổ chức sự kiện văn phòng ubnd tỉnh.
Vào tháng 12 năm 2018 đến tháng 6 năm 2019, bị cáo Hùng đã chiếm đoạt
Tỷ đồng của hai nạn nhân trú tại tp hcm với mục đích chuyển mục đích.
Sử dụng đất tại huyện Định Quán và Nhân Trạch.
Và một nạn nhân tại thành phố Biên Hòa nhờ Hùng xin vào làm nhân viên.
Tại văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sau khi bị tố cáo, Hùng đã bị bắt giữ vào tháng 6 năm 2021.
Quá trình điều tra, gia đình bị cáo đã bồi thường cho gia đình các bị hại.
Ba đối tượng gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản của một công ty vừa bị công an.
Huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình bắt giữ để điều tra xử lý.
Trước đó nhận được tin báo của công ty trách nhiệm hữu hạn Hải Hoàng.
Chi nhánh tại xóm 10A xã Khánh Nhạc, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Về việc xảy ra mất trộm tài sản.
Công an huyện Yên Khánh đã nhanh chóng tiến hành điều tra và xác định.
Ba đối tượng là Phạm Văn Đại, quản lý công ty trách nhiệm hữu hạn Hải Hoàng.
Và Phạm Văn Tuấn là em trai của Đại cùng Vũ Đức Huy.
Chú tại huyện An Lão, Hải Phòng chính là thủ phạm.
Các đối tượng khai nhận vào khoảng 1 giờ ngày 11 tháng 4.
Điều khiển xe ô tô đến công ty lấy trộm một số vật liệu gia công dày của công ty.
Tổng giá trị tài sản khoảng 180 triệu đồng.
Ngoài vụ việc trên, các đối tượng cùng với Bùi Đình Trinh.
Cũng là quản lý công ty trách nhiệm hữu hạn Hải Hoàng, trú tại tỉnh Thái Bình.
Thực hiện hai vụ trộm khác của công ty xảy ra vào các ngày 28 tháng 12 năm 2021.
Và ngày 6 tháng 4 năm 2024.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh chính thức triển khai tiêm.
Vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trẻ lớp 6 trên toàn thành phố Hồ Chí Minh và trẻ lớp 5.
Tại 5 trường tiểu học sẽ tiêm vaccine phòng COVID-19 trong ngày đầu tiên.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương thứ hai trên cả nước tổ chức triển khai tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, sau Quảng Ninh đã tiêm từ ngày 14 tháng 4.
Thành phố Hà Nội sẽ tiêm vào ngày mai, ngày 17 tháng 4.
Liên quan đến công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Bộ Y tế đã có hướng dẫn và yêu cầu các cơ sở tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Phải cập nhật mã định danh để kết nối xác thực, chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ngày 15 tháng 4, Bộ Y tế đã ban hành văn bản gửi các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế.
Giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố về việc điều chỉnh định nghĩa ca bệnh covid mười chín.
Và biện pháp y tế đối với ca bệnh covid mười chín và người tiếp xúc gần F1.
Trong đó nhấn mạnh F1 không phải cách ly nhưng tránh tiếp xúc với người có nguy cơ cao, người mắc bệnh nặng.